Hội nghị tổng kết chương trình phối hợp công tác giữa Ban Dân vận Trung ương và Ban Chỉ đạo Tây Bắc năm 2016.
Ký kết chương trình công tác từ nay cho đến năm 2020 đã diễn ra vào chiều ngày 6 tháng 3 tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Và đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Ban Dân vận Trung ương và Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã ký chương trình phối hợp công tác giai đoạn 2017-2020.
Theo đó, hai bên phối hợp trong công tác nghiên cứu, tham mưu cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư về đổi mới.
Nâng cao hiệu quả công tác dân vận, tăng cường quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Chỉ đạo hướng dẫn, kiểm tra, khảo sát việc thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về công tác dân vận, dân tộc, tôn giáo, tuyên truyền, vận động nhân dân.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, lực lượng cốt cán, người có uy tín, thực hiện công tác thông tin.
Báo cáo về công tác dân vận, dân tộc, tôn giáo.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình gợi mở nội dung phối hợp trong năm 2017.
Có thể tập trung vào hai nội dung, dân tộc và tôn giáo, đề nghị Ban chỉ đạo Tây Bắc và Ban dân vận Trung ương.
Cần xác định đây là nhiệm vụ chính trị của mình, phân công nhiệm vụ cụ thể, phù hợp với nhiệm vụ chính trị của hai cơ quan.
Chương trình phối hợp cần đi đúng, trúng, đạt hiệu quả thiết thực, khẳng định quan điểm sự phối hợp giữa hai cơ quan.
Nhằm hướng đến phát triển Tây Bắc, giúp người dân xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an ninh chính trị khu vực.
Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng chương trình phối hợp sẽ đạt kết quả tốt trong năm 2017 và các năm tiếp theo.
Thể hiện quyết tâm của hai cơ quan đối với trọng trách được Đảng giao phó.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Góp phần giúp người dân trong vùng Tây Bắc thoát nghèo bền vững để không ai bị bỏ lại phía sau.